anh bắt giữ bốn đối tượng tình nghi khủng bố tại london

Để không tự đưa mình vào tình cảnh khó khăn. Trong phần tin quốc tế, Mỹ ưu tiên giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên bằng biện pháp ngoại giao. Anh bắt giữ 4 đối tượng tình nghi khủng bố tại London. Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, Tổng thống Mỹ.
Để ngỏ khả năng có thể xảy ra một cuộc xung đột lớn với Triều Tiên liên quan đến chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Song vẫn nhấn mạnh ưu tiên giải quyết vấn đề này thông qua biện pháp ngoại giao.
Trao đổi với hãng tin Reuters, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng một cuộc xung đột lớn giữa Mỹ và Triều Tiên là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Song vẫn bày tỏ mong muốn giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên một cách hòa bình.
Thông qua việc áp đặt một loạt các lệnh trừng phạt kinh tế mới mà không cân nhắc đến biện pháp quân sự.
Cùng ngày, phát biểu trên kênh truyền hình Fox News, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cho biết phía Trung Quốc thông báo với Mỹ rằng.
Bắc Kinh đã cảnh báo sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương nhằm vào Triều Tiên nếu Bình Nhưỡng tiến hành một vụ thử hạt nhân khác.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đã leo thang trong những tuần gần đây sau các vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng và những phản ứng mạnh mẽ từ chính quyền Mỹ.
Trong tháng này, Mỹ đã điều nhiều vũ khí chiến lược tới bán đảo Triều Tiên, trong đó có tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân Carl Vinson để tiến hành một cuộc huấn luyện quy mô lớn trên vùng biển gần khu vực.
Tại Đức, một người đàn ông chưa rõ danh tính đã bất ngờ nổ súng vào lực lượng cảnh sát đang có mặt gần một bệnh viện ở thủ đô Berlin.
Lực lượng cảnh sát đã buộc phải bắn bị thương người đàn ông lạ mặt này.
Một sĩ quan cảnh sát Đức cho hay đã buộc phải nổ súng bên ngoài bệnh viện Urban Krankenhaus.
Ở quận Kreuzberg, thủ đô Berlin. Truyền thông địa phương dẫn lời người phát ngôn cảnh sát cho biết, người đàn ông chưa rõ danh tính bị thương ở chân sau khi được cho là đã chủ động tấn công các sĩ quan.
Ngay sau đó, cảnh sát đã phong tỏa toàn bộ bệnh viện và khu vực xung quanh và tiến hành điều tra vụ việc.
Hiện Đức vẫn đang ở mức báo động cao sau hàng loạt vụ khủng bố.
Tháng 12 năm ngoái, một kẻ khủng bố đã điều khiển chiếc xe tải lao vào đám đông, khiến 12 người thiệt mạng tại khu chợ Giáng sinh ở Berlin.
Trong khi đó tại thành phố.
London của Anh Quốc, cảnh sát nước này vừa bắt giữ thêm 4 đối tượng tình nghi khủng bố trong một chiến dịch được tiến hành dựa trên các thông tin tình báo.
Trong số 4 đối tượng, một người phụ nữ đã bị bắn và đang được điều trị tại bệnh viện dưới sự giám sát của cảnh sát.
Thông báo của cảnh sát cho biết người phụ nữ khoảng 20 tuổi trên bị bắn tại một địa chỉ ở khu vực Tây Bắc London trong một chiến dịch chống khủng bố và là một trong những đối tượng bị điều tra.
Trong chiến dịch tiến hành buổi tối này, cảnh sát cũng bắt giữ một nam thiếu niên 16 tuổi tại địa chỉ trên và một nam giới 20 tuổi ở gần đó.
Ngoài ra, cảnh sát cũng bắt giữ một người phụ nữ 43 tuổi ở hạt Kent, miền đông nam nước Anh.
Các sĩ quan chống khủng bố đã theo dõi địa chỉ trên ở London và những người liên quan nhằm thu thập thông tin tình báo dẫn đến các vụ bắt giữ.
Theo cảnh sát, toàn bộ bốn đối tượng trên đều bị nghi ngờ đã đồng phạm, tham gia chuẩn bị và xúi giục các hành động khủng bố.
Cảnh sát cũng khẳng định các cuộc bắt giữ không liên quan đến vụ bắt giữ một đối tượng cầm dao ngay sát tòa nhà Quốc hội Anh trước đó cùng ngày.
Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc Dương Vũ Quân cho biết, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Mỹ nhằm kiềm chế các nguy cơ và giải quyết các bất đồng một cách hợp lý.
Để thúc đẩy sự tin tưởng lẫn nhau, hướng tới những tiến triển mới trong hợp tác quân sự giữa hai nước.
Phát biểu trước báo giới, ông Dương Vũ Quân bày tỏ hy vọng rằng quân đội Mỹ có thể nỗ lực cùng phía Trung Quốc để gặp gỡ, trao đổi và đưa ra những sáng kiến mang tính tích cực và xây dựng.
Nhằm thúc đẩy quan hệ Mỹ Trung cũng như góp phần duy trì hòa bình và ổn định trên thế giới và khu vực.
Theo đại diện Trung Quốc, hai bên sẽ duy trì trao đổi quân sự ở các cấp, phát huy cơ chế đối thoại và tham vấn, thực hiện các chương trình trao đổi hàng năm mà hai bên đã thống nhất, thi hành và cải thiện cơ chế báo cáo về các hoạt động quân sự, cũng như quy.
An toàn trong các vụ va chạm quân sự giữa hải quân và không quân.
Bộ trưởng Quốc phòng các nước Liên minh châu EU và Tổng thư ký NATO vừa tiến hành nhóm họp tại thủ đô Valletta của Malta để thảo luận các biện pháp nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của khối này.
Cũng như tăng cường hỗ trợ cho lực lượng bảo vệ bờ biển của Libya trong việc kiềm chế dòng người di cư đến châu Âu.
Phát biểu tại cuộc họp, bà Federica Mogherini, đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại của EU, khẳng định.
Khối này đã xác định hợp tác quốc phòng là lĩnh vực then chốt để khôi phục sau khi Anh quyết định rời khỏi EU.
Theo bà Mogherini, tình hình an ninh quốc phòng của EU sẽ tiếp tục phát triển theo hướng cụ thể.
Mang tính chất xây dựng và thống nhất, bất kể tình hình chính trị ra sao.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng khẳng định.
Bất chấp 28 nước thành viên của liên minh quân sự này có quan điểm khác nhau về nhiều vấn đề.
Song NATO luôn có thể nhất trí về vấn đề quan trọng nhất, đó là về an ninh và phòng vệ tập thể.
Ngoài vấn đề quốc phòng và an ninh, các bộ trưởng của EU cũng thảo luận về tình hình Libya.
Và tình hình ngăn chặn dòng người di cư vượt biển của nước này.
Trong khi đó, Philippines đã huy động tới 41.000 binh sĩ và nhân viên an ninh.
Nhằm tăng cường bảo vệ an toàn cho hội nghị thượng đỉnh ASEAN sắp diễn ra.
Philippines đang tăng cường các biện pháp an ninh để bảo đảm an toàn cho hội nghị thượng đỉnh ASEAN.
Diễn ra vào ngày mai, 29 tháng 4.
Hiện các cửa hàng và tuyến đường gần địa điểm tổ chức.
Hội nghị thượng đỉnh ASEAN đều đã bị đóng cửa.
Theo quy định của Philippines, các đơn vị truyền thông phải được nhân viên an ninh.
Hộ tống đến địa điểm tổ chức sự kiện theo lịch trình đã định sẵn.
Các vùng cấm bay và vùng cấm tàu thuyền qua lại cũng sẽ được áp đặt.
Trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh ASEAN.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.